Bị ra tay chặt hạ cây là vợ chồng bà lại lập tức lên xe để đi ngay vào rừng, vừa chỉ đạo tại chỗ, vừa cơ động tăng cường lực lượng cho anh em bảo vệ.
Trong đêm là có một số bộ phận đến là đánh dấu cây đấy để là nhằm là khai thác rồi chặt hạ cây.
Nhưng mà công ty cũng phát hiện ra và anh em bảo vệ là ra là chăng lưới, chăng võng ngủ tại gốc cây.
Rồi là làm các chòi chốt, làm các chòi chốt thì không hiểu là ai mà cứ chặt phá rồi đốt nán của chúng tôi.
Một số ví dụ như là một số các anh em bảo vệ của công ty cao su ấy, nông lâm trường Tân Lập này.
Họ đến họ bảo là không làm nhà làm chòi sao không xin phép, tức là không có giấy phép.
Thế thì nằm chòi coi rừng thì có được giấy phép đâu.
Nước uống không được đào giếng, chòi chốt hư hỏng không được sửa chữa.
Và xin giấy thì tỉnh ủy cho phép là sửa chữa, nhưng mà các ban ngành không cho sửa chữa.
Đấy cũng là cái rất khó khăn, cực kỳ khó khăn.
Và gian nan, khốc liệt.
Đấy là những cái mà.
Tuy vậy thì công ty thì vẫn là bảo vệ rừng tốt vì đây là lực lượng toàn là lực lượng cựu chiến binh thôi.
Thì các anh đã bảo vệ đất nước rồi gian khổ rồi vào sinh ra tử không sợ.
Nếu không có lẽ bây giờ là mình sợ không dám bảo vệ rừng.
Vì vậy cho nên là cái rừng hiện nay là chúng tôi bảo vệ rất là tốt.
Rừng các anh vào thấy tức là rừng là phát triển ổn định và không có bị lâm tặc là chặt phá.
Thành quả giữ hơn 510 hecta rừng này.
Của vợ chồng cựu chiến binh Phạm Công Trường và Nguyễn Thị Hồng Tươi đã được các cơ quan chức năng trung ương đến địa phương đánh giá.
Đây là khu rừng nguyên sinh được bảo vệ tốt.
Diện tích rừng này cần được giữ lại làm khu sinh thái và bảo tồn di tích lịch sử.
Trước đó, bà Tươi được Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan khen thưởng về công tác quản lý khoanh nuôi bảo vệ rừng tốt.
Ngoài ra, nhiều tổ chức khác như Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Trung ương Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Cũng vinh danh cá nhân bà cùng tập thể các cựu chiến binh đã có thành tích xuất sắc trong công tác giữ gìn và bảo vệ rừng.
Trong khi kết quả kiểm tra của các ngành chức năng đều thể hiện công ty B58 Bình Phước thực hiện quản lý bảo vệ rừng có hiệu quả.
Quy định của pháp luật cũng cho phép tổ chức kinh tế thuê rừng hoặc thuê đất trồng rừng. I know.
Thì cuối năm 2013, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước.
Lại có văn bản thu hồi diện tích đất rừng trên của công ty B58 với hai lý do.
Một là Ban liên lạc khối tình báo B58 đã giải thể.
Hai là hợp đồng ký trước đây với ban liên lạc đã thanh lý vào tháng 1 năm 2000.
Mặc dù trước đó vào năm 2010, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước đã có văn bản đồng ý cho công ty được tổ chức sản xuất đối với 512 ha đất lâm nghiệp giao khoán.
Theo hợp đồng giao khoán với khối tình báo B58 trước đó.
Ngày 12 tháng 8 năm 2015, qua kiểm tra xem xét, Thanh tra Chính phủ kết luận các lý do thu hồi của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước thiếu tính thuyết phục.
Thanh tra Chính phủ đã có văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Khẳng định nhu cầu được tiếp tục khoanh nuôi bảo vệ rừng, tôn tạo di tích lịch sử cách mạng chiến khu D.
Kết hợp du lịch sinh thái của công ty B58 là chính đáng.
Cần được xem xét, giải quyết.
Ngày 20 tháng 11 năm 2015, Văn phòng Chính phủ cũng đã có công văn yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước xem xét xử lý đề nghị của công ty B58.
Tuy nhiên đến nay, những vướng mắc trên vẫn chưa được Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước giải quyết dứt điểm.